Trong chương trình làm việc sáng nay tại phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án Tổng công ty Viễn thông Mobifone.
Mua 95% cổ phần của công ty cổ phần nghe nhìn toàn cầu AVG.
Các bị cáo đã nói lời sau cùng trước khi hội đồng xét xử nghị án.
Là người được nói đầu tiên, ông Nguyễn Bắc Son giãi bày.
Với sai phạm đặc biệt nghiêm trọng của mình, bị cáo đã nghiêm túc nhận trách nhiệm của người đứng đầu.
Nhận thức rõ sai phạm, xin lỗi Đảng, Nhà nước và ngành thông tin truyền thông vì sai phạm của mình đã gây bức xúc trong xã hội.
Ảnh hưởng đến lòng tin của nhân dân, các cán bộ trong ngành, làm ảnh hưởng đến truyền thống của ngành và của Mobifone.
Bị cáo cũng gửi lời cảm ơn các cơ quan chức năng, cơ quan điều tra đã giúp cho bị cáo nhận rõ sai phạm.
Trách nhiệm của mình và kịp thời giúp cho bị cáo vượt qua cơn hiểm nghèo do bệnh tật.
Bị cáo Son cũng xin lỗi vì đã thay đổi lời khai tại phiên tòa trong ngày 17 tháng 12.
Lúc đó, ông Son nói không nhận hối lộ và sau lại nói có nhận nhưng không đưa tiền cho con gái và khẳng định bản thân đã nhất thời không vượt qua được chính mình.
Tiếp lời, cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông mong tòa giảm mức án tối đa nhất cho các ông Trương Minh Tuấn, Lê Nam Trà, Cao Duy Hải.
Có thể giảm nhẹ tội nhất cho các bị cáo nguyên là cán bộ ở Mobifone để họ có thể sớm trở về, tích cực đóng góp cho Mobifone.
Nói lời sau cùng trước tòa, bị cáo Trương Minh Tuấn, cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin.
Và Truyền thông nói, sau nhiều năm công tác, chưa bao giờ nghĩ rằng mình lại phải có ngày này, có cái kết cay đắng như ngày hôm nay.
Phải đứng trước tòa nói lời sau cùng tại phiên tòa với bản án sẽ dành cho sắp tới.
Bị cáo Tuấn cho rằng những sai phạm của mình rất rõ và thật là nặng nề, đáng trách.
Bản thân bị cáo cảm thấy rất xấu hổ, xin lỗi bạn bè, người thân, gia đình, nhất là đã để lại vết thương mà gia đình phải gánh suốt cuộc đời.
Bị cáo Tuấn mong sắp tới sẽ hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Cần có sự phối hợp các cơ quan.
Nhà nước trong hướng dẫn cụ thể, rành mạch, ngắn, rõ.
Cũng trong buổi sáng nay, các bị cáo còn lại cũng đã nói lời sau cùng trước hội đồng xét xử.
Bị cáo Phạm Nhật Vũ vì lý do sức khỏe tiếp tục xin vắng mặt tại tòa.
Chủ tọa cho biết sẽ tiến hành nghị án và ra phán quyết sơ thẩm vào lúc 9 giờ ngày 28 tháng 12.
Nhiều người dương tính với chất ma túy vừa bị lực lượng chức năng công an tỉnh Quảng Nam phát hiện.
Tại cơ sở kinh doanh karaoke Luxury.
Tại thị trấn Nam Phước, huyện Duy Xuyên.
Vào khoảng 23 h 15 phút ngày 22 tháng 12, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Quảng Nam.
Đã kiểm tra đột xuất cơ sở kinh doanh karaoke Luxury, phát hiện nhiều thanh niên đang nhảy múa tại các phòng.
Qua kiểm tra nhanh, 58 người dương tính với chất ma túy gồm 43 nam và 15 nữ.
Công an đã thu giữ 7 bộ dụng cụ để sử dụng chất ma túy, 5 túi ni lông.
Bên trong chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy, một dao bấm.
Xe máy.
Đoàn kiểm tra đã phối hợp với công an huyện Duy Xuyên lập biên bản tạm giữ các tang vật vi phạm.
Sau đó bàn giao vụ việc cho công an huyện Duy Xuyên tiếp tục xác minh xử lý theo quy định.
Trước đó vào tháng 10 năm 2019, Công an huyện Duy Xuyên cũng đã tiến hành kiểm tra hành chính.
Và phát hiện tại quán karaoke này có 34 người dương tính với ma túy.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau phối hợp với công an xã Lương Thế Trân, huyện Cái Nước.
Bất ngờ kiểm tra và phát hiện nhiều đối tượng đang đá gà qua mạng và chơi game bắn cá ăn tiền.
Trong một căn nhà thuộc ấp Năm Đàm, xã Lương Thế Trân.
Tụ điểm tệ nạn này được tổ chức tại nhà của Hồ Thiên Phát là người địa phương.
Có 31 đối tượng, trong đó có cả nữ, liên quan đến hành vi đá gà ăn tiền qua mạng và bán cá, đổi điểm thành tiền.
Lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ một máy bán cá, 69 thẻ điểm, trên 57 triệu đồng cùng một số tăng vật khác.
Theo lời khai ban đầu, Lê Văn Kiệm và Hồ Thiên Phát đã tổ chức cho các đối tượng đá gà ăn tiền qua mạng.
Và chơi game bắn cá đổi điểm thành tiền với mục đích thu tiền.
Một ổ nhóm cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự vừa được công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An triệt phá.
Đây là ổ nhóm tín dụng đen mà cầm đầu là các đối tượng hình sự cộng cán với hơn 50 nạn nhân.
Và thu lợi bất chính hơn 3 tỷ đồng.
Cơ quan công an cũng xác định nhóm.
Này cho vay với mức lãi suất cao nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Cũng như các địa phương khác bị phát hiện xử lý.
Vào cuộc điều tra, công an tp Vinh phát hiện nhiều nhóm đối tượng cho vay lãi nặng trên địa bàn.
Trong đó đáng chú ý là nhóm do Nguyễn Thị Quỳnh Hoa, sinh năm 1990.
Chú tại xã Nghi Diên, huyện Nghi Lộc cầm đầu.
Nhóm này cho người có nhu cầu vay tiền với số lượng từ 50 triệu đến 200 triệu đồng một lần giao dịch.
Với mức lãi suất từ 10.000 đồng đến 15.000 đồng một triệu một ngày.
Tương đương 30% đến 45% một tháng.
Gấp 18 đến 22 lần mức lãi suất cao nhất quy định tại Điều 468 Bộ Luật Dân sự.
Và gấp 3,6 đến 4,5 lần mức cơ sở để truy cứu trách nhiệm hình sự.
Đối với tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Điều đáng nói, có trường hợp vay với mức lãi suất 25.000 đồng một triệu một ngày.
Tương đương là 890% một năm. Trong thời gian qua thì tôi cũng có cho hai người vay với số tiền 290 triệu đồng. Thì tôi lấy lại 10.000 đồng 1 triệu một ngày. Thì tôi cũng qua đây tôi biết là cái việc làm sai trái.
Nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.